Tại khu công nghiệp hậu cần Cảng Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ban quản lý khu kinh tế Mở Chu Lai đã tổ chức lễ khánh thành đưa vào sử dụng giai đoạn.
1, nhà máy xử lý nước thải khu công nghiệp hậu cần cảng Tam Hiệp.
Nhà máy xử lý nước thải khu công nghiệp hậu cần cảng Tam Hiệp có công suất xử lý tối đa đạt 4.800 m ba một ngày đêm.
Với tổng nguồn vốn đầu tư 134 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách trung ương.
Dự án gồm 15 cụm bể xử lý hóa lý, sinh học, hệ thống thu gom và các thiết bị kỹ thuật bảo đảm theo tiêu chuẩn EU và G7.
Nhà máy được xây dựng nhằm mục tiêu xây dựng hoàn chỉnh, đồng bộ hệ thống thu gom.
Trạm xử lý nước thải trong khu công nghiệp, hậu cần cảng Tam Hiệp, bảo đảm nguồn nước thải sau xử lý đạt giá trị cột A.
Theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nước thải công nghiệp.
Rất mừng là cái công trình này đã hoàn thành đúng tiến độ và đến nay thì cũng đã giải quyết cho nhiều nhà máy về việc xử lý chất thải.
Và với cái công suất đang có thì sẽ đáp ứng được hầu hết các cái doanh nghiệp sẽ được đầu tư vào cái khu công nghiệp mà trong thời gian tới.
Và chúng tôi hy vọng rằng ngoài cái hôm nay là cái thành công bước đầu, và trong thời gian tới thì các cái đơn vị quản lý.
Ban quản lý kinh tế mới Chu Lai cũng như là cái nhà máy xử lý nước thải này.
Hoạt động phát huy cái hiệu quả của cái nhà máy để làm sao xử lý tốt cái môi trường.
Làm sao để cho cái việc phát triển công nghiệp mà gắn liền với cái bền vững.
Dự án đi vào hoạt động với kỳ vọng sẽ góp phần giải quyết nhu cầu xử lý nước thải của doanh nghiệp.
Đang hoạt động trên địa bàn khu công nghiệp, đồng thời hoàn chỉnh cơ sở hạ tầng thiết yếu để xúc tiến.
Và kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư vào khu công nghiệp mở Chu Lai.